xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Sáng kiến bầu chọn thủ đô văn hóa châu Âu do cựu Bộ trưởng Văn hóa Hy Lạp Melina Mercouri phát động năm 1985 đến nay vẫn là một ý tưởng về văn hóa châu Âu thành công nhất. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.